Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết dự kiến từ ngày 15 tháng 12 tới đây sẽ thử nghiệm phương án không tổ chức thu phí tại trạm Đại Xuyên, sau đó sẽ vận hành chính thức vào ngày 25 tháng 12.
Theo thống kê của Tổng Công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam, từ năm 2011 đến nay, trạm thu phí Đại Xuyên đã ùn tắc khoảng 150 lần, nhất là vào các dịp cao điểm như lễ Tết, tình trạng này càng trầm trọng.
Khi tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ đi vào hoạt động, tình trạng ùn tắc càng tăng cao, có thời điểm ùn tắc lên đến 3 km.
Để tạo thuận lợi tối đa cho người dân và địa phương tham gia giao thông, Tổng cục Đường bộ đã yêu cầu Công ty Cổ phần Phần mềm Tự động hóa điều khiển thống nhất với Công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam và Công ty BOT Pháp Vân Cầu Giẽ xây dựng hoàn thiện phần mềm thu phí chung toàn tuyến, hệ thống phân chia doanh thu của hai bên.
Đồng thời, xây dựng phương án đầu tư công nghệ và thiết bị cho Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam và công ty BOT Pháp Vân Cầu Giẽ để thu phí khi không sử dụng trạm Đại Xuyên và xây dựng quy trình tổ chức thu phí chung.